Tái nhiễm và tái dương tính với SARS-CoV-2 là hoàn toàn khác nhau.
Và đến nay thì Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nào tái nhiễm, chỉ mới ghi nhận ca tái dương tính.
Vậy thì làm thế nào để phân biệt được tái nhiễm và tái dương tính?
Liệu những trường hợp này có sự lây lan hay không?
Mời quý vị hãy cùng lắng nghe ý kiến của các chuyên gia y tế.
Tái nhiễm là trạng thái một bệnh nhân đã khỏi hẳn bệnh, sau đó một thời gian nhiễm lại bệnh lần thứ hai.
Cơ sở chắc chắn nhất để khẳng định bệnh nhân tái nhiễm SARS-CoV-2 là họ từng mắc COVID-19.
Đủ tiêu chuẩn khỏi bệnh và có thời gian dài sạch virus.
Các trường hợp này sau đó mắc bệnh lần thứ hai, nuôi cấy virus có phát triển.
Qua đó chúng ta có thể kết luận bệnh nhân mang virus sống thay vì mảnh xác tồn lưu từ lần nhiễm trước.
Tái nhiễm là khi anh đã mắc một lần đầu rồi và anh đã khỏi bệnh rồi và hiện nay lại mắc lại.
Có những cái trường hợp có cái bệnh miễn dịch nó rất là cao.
Ví dụ như sởi chẳng hạn, người ta đã mắc một lần không bao giờ mắc lần thứ hai.
Nhưng ở đây người ta cho rằng là Covid ấy là có mắc lại.
Bởi vì khi người ta giải trình tự gen ấy thì người ta thấy rằng là cái gen của cái lần mắc lần này.
Nó khác với cái gen của cái lần mắc lần trước.
Nhưng mà nói về miễn dịch thì nghĩa rằng là anh chưa có miễn dịch bền vững của cái lần mắc trước.
Nên anh bị nhiễm lần thứ hai.
Còn tái dương tính là trạng thái một bệnh nhân đang trong quá trình tiến triển của bệnh.
Đã có những giai đoạn xét nghiệm âm tính.
Rồi lại xuất hiện những lần xét nghiệm dương tính sau đó.
Với những trường hợp này, các bác sĩ sẽ chỉ định xét nghiệm kiểm tra kháng nguyên, kháng thể, nuôi cấy virus.
Căn cứ vào kết quả cùng các yếu tố lâm sàng và dịch tễ.
Bác sĩ sẽ xác định họ khỏi COVID-19 hay chưa, tái dương tính hay tái nhiễm.
Việt Nam hiện chỉ ghi nhận một số trường hợp tái dương tính, còn chưa ghi nhận có trường hợp tái nhiễm.
Về khả năng lây lan, hiện nay trên thế giới mới chỉ ghi nhận vài ca tái nhiễm đầu tiên.
Nên chưa có dữ liệu để trả lời việc người tái nhiễm có khả năng lây lan virus hay không.
Còn những ca tái dương tính thì không có khả năng lây lan bệnh. Dương tính lại mà nuôi cấy thì không mọc và không lây lan. Và trong thời gian qua, trường hợp của Hàn Quốc ấy, là gần 200 trường hợp nó cũng không lây. Và của Việt Nam vừa rồi rất nhiều những cái trường hợp dương tính lại cũng không lây. Nó chỉ là một cái gọi là cấu trúc di truyền, tức là cái vật liệu di truyền còn sót lại của cái con virus đó, ví dụ như là các cái mảnh vỡ tế bào hoặc là gì đó của cơ thể thôi, chứ còn virus hoạt động thì không.
Và đây cũng là một cái hy vọng cho cộng đồng, bởi vì là như thế, tức là những cái người mặc dù là có tiếp tục đào thải virus nhưng mà không gây nguy cơ cho cộng đồng. Việc khoanh vùng cách ly những trường hợp tiếp xúc với các ca tái dương tính.
Cũng là để bảo đảm an toàn trong phòng chống dịch bệnh, người dân không nên hoang mang.